Vào lớp 10 vốn được xem là căng thẳng hơn cả kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia để xét tuyển vào đại học vì tỷ lệ chọi vào lớp 10 công lập rất quyết liệt.
Nay thêm môn thi có nghĩa là các con sẽ phải học hành vất vả hơn.
Các con lại lo ôn luyện tối ngày, các lò luyện thi lại hoạt động nhiều hơn.
Liên quan đến vấn đề giáo dục, báo Hà Nội Mới có bài viết.
Thi Trung học phổ thông quốc gia và tuyển sinh đại học cao đẳng cẩn trọng để tránh trượt oan.
Ngày 20 tháng 4 là hạn cuối học sinh phải hoàn thành đăng ký dự thi Trung học phổ thông quốc gia.
Và đăng ký xét tuyển đại học cao đẳng năm 2019.
Việc vừa phải ra quyết định dứt khoát ở một số nguyện vọng, vừa phải tăng tốc ôn luyện.
Là một áp lực không nhỏ đối với học sinh khi kỳ thi đang tới gần.
Thực tế những năm trước cho thấy nếu đăng ký quá nhiều nguyện vọng, sắp xếp thứ tự lộn xộn.
thì dù điểm thi cao các em vẫn có nguy cơ bị trượt.
Đề cập đến nhiều việc trung cư trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh bất chấp nguy hiểm.
Cho người dân vào ở dù vẫn chưa nghiệm thu phòng cháy chữa cháy.
Báo Thanh Niên có bài viết nhiều trung cư chưa nghiệm thu phòng cháy chữa cháy.
Đã đưa dân vào ở, xử lý hình sự chủ đầu tư chây ỉ.
Theo ông Huỳnh Cách Mạng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, đối với những chủ đầu tư chung cư.
Cố tình vi phạm an toàn phòng cháy chữa cháy, mặc dù được ngành chức năng kiểm tra phát hiện.
Lập biên bản yêu cầu khắc phục mà vẫn cố tình chây ì. Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo công an thành.
Phố phối hợp với cảnh sát phòng cháy chữa cháy lập hồ sơ truy cứu trách nhiệm hình sự.
Tiếp tục câu chuyện thuốc ung thư làm từ than tre, báo Lao động hôm nay có bài viết.
Thuốc ung thư từ than tre nhập nhèm cấp phép.
Sáu sản phẩm hóa mỹ phẩm gồm Vinaca VI5, Vinaca ung thư CO3.2, Baby Vinaca VI6.
Vinaca Active Carbon đa dụng, Vinaca vi lượng và Vinaca đa dụng được Sở Y tế Hải Phòng cấp phép.
Là mỹ phẩm.
Nhưng lại quảng cáo dùng để tẩy da, nhỏ mũi, có cái thì lại hỗ trợ điều trị ung thư, u bướu, viêm loét dạ dày.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội thảo luận về dự án luật phòng chống tham nhũng sửa đổi.
Nóng chuyện xử lý tài sản thu nhập kê khai không trung thực là bài viết trên trang nhất và trang 9.
Báo Sài Gòn Giải phóng hôm nay.
Theo các đại diện về mặt pháp lý, không thể mặc nhiên coi tài sản không giải thích được hợp lý.
Về nguồn gốc là tài sản tham nhũng để tịch thu bằng biện pháp hình sự theo hướng suy đoán có tội.
Mặt khác, nếu coi đó là tài sản của nhà nước để tiến hành xác lập quyền sở hữu nhà nước.
Theo thủ tục tố tụng dân sự về giải quyết tranh chấp quyền sở hữu.
Thì không phù hợp với quy định của Bộ luật Dân sự về các căn cứ xác lập quyền sở hữu.
Vừa rất khó khăn trong việc thực hiện nghĩa vụ chứng minh của người thay mặt nhà nước đứng ra khởi kiện.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo của chúng tôi ngày hôm nay.